Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đã yêu cầu công ty trách nhiệm hiệu hạn GBQ, chủ sở hữu khu du lịch làng Cù Lần, xã Lát, huyện Lạc Dương.
Đình chỉ toàn bộ các hoạt động của khu du lịch này sau sự cố lũ quét khiến 4 du khách người nước ngoài tử vong.
Trước đó vào chiều qua ngày 24 tháng 10, tại khu du lịch làng Cù Lần do công ty trách nhiệm hiệu hạn GBQ quản lý.
Đã xảy ra tai nạn lũ quét cuốn trôi làm 4 du khách nước ngoài tử vong và một lái xe người Việt bị thương.
Hiện nay Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương, đơn vị liên quan.
Tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Do đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đề nghị công ty GBQ tạm ngưng tất cả các hoạt động.
Kinh doanh du lịch dịch vụ tại khu du lịch làng Cù Lần từ ngày 24 tháng 10 và tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Làm rõ nguyên nhân, đồng thời khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra vào tối cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn tới thân nhân 4 du khách nước ngoài tử vong, đồng thời yêu cầu tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Cùng các cơ quan liên quan triển khai công tác khắc phục sự cố, điều tra và xác định nguyên nhân, trách nhiệm.
Để xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Trưa ngày 25 tháng 10, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đang tập trung khắc phục đoạn đường bị cuốn trôi tại xã Ba Nang để giao thông sớm trở lại thông suốt.
Trước đó vào đêm ngày 24 tháng 10, do ảnh hưởng của mưa lớn, tuyến đường tuần tra biên giới Sa Trầm, Palin.
Thuộc xã A Vao, km số 6 500 đoạn qua thôn Rapong, xã Nạp Ba Nang, huyện Đắk Rông bị sói lở.
Nước cuốn trôi mặt đường và nền đường dài khoảng 10 m, sâu 7 m, rộng 5 m, khối lượng sạt lở khoảng 350 m khối.
Gây chia cắt hoàn toàn một số bản làng thuộc xã Tà Long và Ba Nang.
Trong sáng ngày 25 tháng 10, các lực lượng với khoảng 70 người sử dụng các vật liệu như gỗ, tre, nứa để làm cầu tạm.
Người dân đã có thể lưu thông.
Đợt mưa lớn đã khiến tuyến đường quốc lộ 15D bị đất đá sụt xuống Ta Luy Dương và chảy tràn ra mặt đường.
Với khối lượng khoảng 750 mét khối, lấp tách rãng với khối lượng khoảng 250 mét khối.
Bên cạnh đó, mưa lớn cũng khiến một số tuyến đường của tỉnh bị sạt lở ta luy dương.
Khiến đập thủy lợi Tân Trung, xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng bị vỡ.
Với chiều dài khoảng 20 mét, nhiều địa phương bị ngập cục bộ.
Hiện các đơn vị địa phương đang cử lực lượng tập trung hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội vừa ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng là Phạm Đình Hùng sinh năm 2002 và Cao Văn Tuấn sinh năm 1993.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông và phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản. Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phạm Đình Hùng khai nhận vào tháng 7 năm 2023, do không có việc làm, đối tượng đã tham gia làm việc tại một nhóm có tên là nhóm 1TD trên ứng dụng Telegram do một đối tượng đang cư.
Tại Campuchia điều hành. Thời gian đầu, đối tượng Hùng được giao nhiệm vụ chuyên nhận đơn hàng là điện thoại di động để đem đi tiêu thụ. Sau.
đối tượng phạm đình hùng khai nhận vào tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba do không có việc làm

do một đối tượng đang cư trú tại campuchia điều hành

trên tổng số tiền chiếm được
sau một thời gian làm nhiệm vụ thành công hùng được tự đặt hàng tại các cửa hàng điện thoại để đem đi bán
hùng đã thuê cao văn tuấn đứng tên để đến các cửa hàng điện thoại nhận hàng

đối tượng hùng khai nhận thêm số tiền mà hùng dùng để mua điện thoại

hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng
Biết đã nắm sự việc trên và đang xác minh kiểm tra. Trước đó, trong ngày 22 tháng 10, tài khoản Facebook có tên Đoàn Ngọc Hải đăng tải một clip ghi lại cảnh một nhà sư tát vào mặt một người đàn ông. Kèm theo clip được đăng tải là dòng nội dung.
Sài Gòn sáng nay 22 tháng 10 năm 2023, chiếc áo vàng này rất đặc biệt.
Không phải ai cũng có thể khoác lên người mình được.
Bài đăng này ngay lập tức nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Qua xác minh của Giáo hội Phật giáo Tp Hcm, vụ việc trong clip đã xảy ra từ lâu.
Và không phải trên địa bàn tp hcm.
Nhà sư xuất hiện trong clip là trụ trì chùa Phú Hậu, Thừa Thiên Huế.
Đã bị xử lý vào năm 2020 với những hành vi của mình.
Công an thành phố Hồ Chí Minh và công an các quận huyện thành phố Thủ Đức đã đồng loạt tổ chức.
Nhiều buổi tuyên truyền hướng dẫn cho người dân về kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Và kỹ năng thoát nạn an toàn.
Hoạt động này có ý nghĩa thiết thực, giúp người dân biết cách tự bảo vệ tính mạng.
Tài sản của mình và những người xung quanh, xác định lấy phòng ngừa là chính.
Phòng là xây, chữa là chống.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Lấy phương châm mỗi hộ dân an toàn, mỗi khu phố an toàn và mỗi phường xã an toàn.
Do đó, lấy người dân là nòng cốt, hoạt động tuyên truyền, hướng dẫn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cũng nhằm hiện thực hóa hiệu quả của các tổ chữa cháy nhân dân.
Chương trình này tổ chức tại quận 5 đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của bà con.
Nhiều khi thấy làm thì dễ, nhưng mà không thực tập á thì khi vô nó lúng túng lắm.
Nhưng mà cái mình thấy là nó rất là quan trọng, cái này là mình thấy là phổ biến cho toàn dân rất là hay.
Mà phường 3 cũng thường xuyên tập huấn vậy đó.
Mình thấy rất là có lợi, rất có ích cho bản thân mình mà cho cả gia đình, cả xã hội luôn.
Thấy thì lớp tập huấn này của đội phòng cháy chữa cháy công an thành phố á, lập ra thì rất là tốt.
Cho người dân ta hiểu rõ cách phòng cháy và chữa cháy và thực tập như thế này rất là tốt.
Mình về mình dặn dò con cháu mình hay là trong cái tổ dân phố mình nó biết cách phòng cháy chữa cháy.
Qua buổi diễn tập này tôi thấy bà con rất là phấn khởi, tiếp cận được các dụng cụ để mà kịp thời ứng phó với công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn phường 3 quận 5 thì cái đội ngũ mà tham gia công tác phòng cháy chữa cháy là luôn là sẵn sàng.
Tại huyện Nhà Bè, địa bàn rộng, dân cư tập trung không đồng đều và luôn có lượng lớn nhà trọ và công nhân, người lao động.
Công tác tuyên truyền nâng cao về ý thức phòng cháy chữa cháy có phần gặp khó khăn, nhưng không vì thế mà lơ là.
Bỏ ngỏ, chủ quan.
Sau khi học về thì tôi sẽ tuyên truyền cho cái khu nhà trọ của tôi là trước khi đi ra khỏi nhà, khỏi phòng thì phải tắt điện.
Và nhất là không có xài bếp ga mini ở trong phòng.
Xài bếp ga mini cũng dễ cháy nổ và không sạc xe đạp điện ở trong phòng.
Đặc biệt Thành phố Hồ Chí Minh thì 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức có rất nhiều điểm để tổ chức tuyên truyền trải nghiệm kỹ năng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đây là một cái hoạt động hết sức là cần thiết nhằm tuyên truyền, lan tỏa theo chiều rộng và chiều sâu tới toàn thể nhân dân thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy. Rồi ok, cái bình có bóp nặng không? Không, không nặng mà tôi cũng. Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý.
Đoạn cuối. Bệnh nhân nhập viện ngày 2 tháng 10 vì sốt, nổi mụn nước 9 ngày, được nhập viện cách ly điều trị, xét nghiệm sang thương mụn nước, có kết quả PCR dương tính với đậu mùa khỉ.
Bệnh nhân có tình trạng suy giảm miễn dịch nặng với xét nghiệm HIV dương tính, nhiễm trùng toàn thân nặng với nhiễm nấm Candida xâm lấn, lao lan tỏa.
Sau đó diễn tiến vào tình trạng sốc nhiễm trùng, suy đa tạng nặng.
Bệnh nhân được điều trị tích cực với kháng sinh, kháng nấm, kháng lao, thở máy, lọc máu.
Tuy nhiên, tình trạng diễn tiến nặng và tử vong sau 18 ngày điều trị tích cực.
Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo thành lập hội đồng chuyên môn để có kết luận và báo cáo chính thức về trường hợp này.
Liên quan đến việc hai máy chụp mri tại bệnh viện Ung Bướu tp Hcm hư hỏng, khiến người bệnh phải đến cơ sở khác thực hiện.
Làm ảnh hưởng đến quá trình điều trị, thì sau thời gian sửa chữa, hiện máy đã hoạt động trở lại để phục vụ nhu cầu của bệnh nhân.
Trước đó, máy chụp MRI tại Bệnh viện Ung bướu cơ số 1 tại quận Bình Thạnh hư hỏng nặng sau hơn 10 năm hoạt động, không thể sửa chữa được.
Máy chụp mri tại cơ sở 2 cũng đã hư bạc đạn hơn một tuần nên bệnh viện không thể chụp cho bệnh nhân.
Trong khi nhu cầu mỗi ngày chụp từ 20 đến 30 ca. Điều này đã gây nhiều khó khăn trong quá trình điều trị tại hai cơ sở của bệnh viện. Máy biến cơ kia hư thì chỉ kêu đi thì nhà phải đi thôi, chứ còn đi vậy cũng rất là vất vả, tại người nhà chị nặng cho nên đi cũng.
Trước tình hình trên, Bệnh viện Ung Bướu đã ký hợp đồng nguyên tắc với ba bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, Bệnh viện Hồng Đức 2 và Bệnh viện Hồng Đức 3.
Để đưa người bệnh có chi định đến các bệnh viện này để chụp tại các đơn vị trong khi chờ sửa chữa máy.
Đồng thời vẫn đảm bảo quyền lợi chính đáng của người bệnh.
Không phải đóng thêm bất kỳ một khoản chi phí nào. Tôi xin khẳng định tất cả các trường hợp cấp cứu chúng tôi đều làm ngay lập tức. Dù cho thứ bảy, chủ nhật hoặc 1-2 giờ đêm, chúng tôi vẫn bố trí.
Được đi trực. Cho chúng ta cái chuyện mà cấp cứu chúng tôi làm liền. Còn về chụp chương trình thì sẽ chụp xen kẽ hoặc.
Theo giờ hẹn với bệnh viện và ngày nào giải quyết dứt điểm ngày đấy. Và tất cả các bệnh nhân này đều hưởng được chế độ bảo hiểm y tế giống như bệnh nhân bình thường, coi như bệnh nhân sẽ không tốn bất cứ đồng nào về chi phí nào về di chuyển, còn hưởng thì hưởng bình thường như là một bệnh nhân bảo hiểm y tế.
Hiện máy chụp MRI 3.0 Tesla chụp cộng hưởng của Bệnh viện Ung bướu cơ sở 2 đã sửa chữa xong và hoạt động trở lại bình thường.
Được biết, bệnh viện đã lên kế hoạch đầu tư một máy mri mới thay thế cho máy mri 1.5 Tesla tại cơ sở 1.
Trong thời gian này, cơ sở 2 sẽ đảm trách chụp cộng hưởng cho cả hai cơ sở của bệnh viện.
Trong những ngày có số lượng người bệnh có chỉ định chụp mri cao.
Bệnh viện vẫn tiếp tục thực hiện hợp đồng với các bệnh viện trên, không để ảnh hưởng đến chất lượng điều trị của người bệnh.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bất ngờ kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường y tế.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ ID Courier, địa chỉ số 265 267 Hùng Vương, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Qua kiểm tra, ghi nhận nhiều lỗi vi phạm nghiêm trọng.
Được biết, cơ sở thẩm mỹ ID Korea.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê cấp giấy phép kinh doanh ngành nghề dịch vụ phun thêu xăm thẩm mỹ.
Chiều ngày 24 tháng 10, khi tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường và y tế.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê đã phát hiện nhân viên của cơ sở là Lê Thị Hương.
Chú huyện Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đang thực hiện dịch vụ nâng ngực cho một khách hàng.
Dù không có bằng cấp, chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh theo quy định.
Theo thông tin do bà Hương cung cấp, thì nữ nhân viên này chỉ mới tốt nghiệp cấp 3 và chưa qua đào tạo phẫu thuật thẩm mỹ.
Tuy nhiên, nhân viên marketing của cơ sở này giới thiệu Hương là bác sĩ thẩm mỹ giỏi nhất Đà Nẵng.
Theo cơ quan công an, cơ sở thẩm mỹ ID Courier hoạt động kinh doanh dịch vụ spa thẩm mỹ.
Và thực hiện các thủ thuật gồm nâng ngực, nâng mũi, dùng máy can thiệp, tiêm filler, botox và các dược chất khác vào cơ thể của khách.
Nhưng không có văn bản thông báo đáp ứng đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế tp Đà Nẵng theo quy định.
Lực lượng công an cũng phát hiện hơn 500 sản phẩm vật tư y tế tàng trữ tại cơ sở.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Vừa tổ chức tiêu hủy hơn 4 tấn xì xa loại 250 gram do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất. Số.
Thuốc này bị phòng cảnh sát kinh tế và cục Quản lý thị trường tỉnh Phú Yên phát hiện, lập biên bản thu giữ trước đó.
Tối ngày mười tháng 8, khi tiến hành kiểm tra ô tô tải do ông Nguyễn Trọng Trung.
chú huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên điều khiển, lưu hành trên tuyến quốc lộ.
Đoạn qua địa phận xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Trung không cung cấp được hóa đơn, chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới và Hội Ung thư Hoa Kỳ.
Shisha có tác hại đối với sức khỏe con người, không khác gì thuốc lá truyền thống.
Cho vay lãi nặng từ 109,5% đến 182.
Một năm. Vũ Thanh Tuyền, Trần Thị Phương Thảo, Trình Văn Lịch và Lê Văn Tuấn.
Cùng chú tại huyện Hưng Hà đã bị công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố bị can về tội.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Thanh Tuyền khai nhận năm 2019.
Tuyền mở công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh Long Hưng.
Địa chỉ thôn Thanh Cách, xã Minh Khai, Hưng Hà.
Kinh doanh dịch vụ cho thuê xe tự lái, thuê xe hoa, kinh doanh bất động sản.
Ngoài ra Tuyền còn cho người khác vay lấy lãi.
Khoảng cuối năm 2021, Tuyền thuê Lịch và Tuấn đi thu tiền lãi, tiền gốc của người vay.
Trần Thị Phương Thảo là người giúp Tuyền quản lý các khoản vay.
Quản lý người vay, nhắc nhở Tuyền, Lịch, Tuấn thu tiền lãi của người vay khi đến kỳ đóng lãi.
Các khoản tiền lãi thu được của người vay, Tuyền Thảo cùng nhau chi tiêu cá nhân.
Chi tiêu phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2022 đến nay, Vũ Thanh Tuyền, Trần Thị Phương Thảo.
Đã cho rất nhiều người vay với tổng số tiền thu lời bất chính hơn 350 triệu đồng.
Mức lãi suất từ 109,5% đến 182,5% một năm, cao gấp 5 lần mức lãi suất theo quy định.
Thưa quý vị, đã từ lâu, hoạt động chơi hụi diễn ra khá phổ biến.
Ở cả nông thôn và thành thị.
Bản chất, hụi là hình thức giúp các thành viên cùng tham gia góp vốn xoay vòng.
Để phát triển kinh tế, tạo điều kiện cho hội viên có thêm vốn kinh doanh.
Tuy nhiên, hiện chơi hụi đang bị biến tướng khi không ít người chơi hụi lợi dụng hình thức này.
Để trục lợi cho bản thân, chiếm đoạt tài sản những người tham gia.
Mới đây khi chủ hụi là Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Thái Học.
Huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương tuyên bố vỡ nợ.
Nhiều người dân có nguy cơ mất trắng hàng trăm triệu đồng.
Những vụ việc như thế này không phải hiếm xảy ra.
Người dân luôn cần cảnh giác khi lựa chọn hình thức đầu tư.
Tiết kiệm phù hợp, đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp, phòng tránh rủi ro.
Tại chợ Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang.
Rất nhiều tiểu thương đã góp tiền cho chủ họ là bà Nguyễn Thị Thu Hường.
Chủ tịch Hội Phụ nữ xã Thái Học.
Qua nhiều năm hoạt động, đường dây hụi họ của bà Hường có rất đông người tham gia.
Với số tiền có thể từ vài trăm nghìn đến cả hàng trăm triệu đồng.
Sau tuyên bố vỡ nợ của Ba Hương.
Hàng trăm người đối mặt với nguy cơ mất trắng toàn bộ số tiền tích góp đã gửi cho bà Hường.
Số tiền tham gia hụi họ lên tới hàng chục tỷ đồng.
Ngay tại thôn Phú Khê, xã Thái Học là nơi bà Hường sống cùng gia đình.
Hàng chục người dân cũng đã góp tiền chơi họ.
Khi bà Hường tuyên bố vỡ nợ.
Người dân không chỉ bức xúc mà còn đặt ra nhiều nghi vấn về sự vỡ nợ bất thường này. Nói cái chuyện gọi là vỡ nợ đây ấy, tức là theo quan điểm của tôi đây, tức là vỡ nợ có chủ ý.
Tức là đã có kế hoạch một vài tháng trước.
Vì tôi xét thấy các cháu tôi đã định lấy nhưng mà không cho, không đưa.
Đấy, nó như thế chứ không phải bột phát vào anh công bố vỡ nợ ngay.
Thế bây giờ thì thôi thì chúng tôi là người dân chỉ yêu cầu pháp luật đồng bộ vào cuộc.
Để giải quyết vấn đề này, để giải tỏa cho tư tưởng người dân.
Đấy là quan điểm thứ nhất.
Quan điểm thứ hai tức là để răn đe những kẻ về sau.
Cái vụ việc vỡ hụi do bà Nguyễn Thị Thu Hường cầm cái.
Vụ việc là có thật.
Thì qua cái vụ việc này thì về mặt chính quyền, Đảng và chính quyền địa phương.
Thì tôi cũng đã lập cái báo cáo với Ủy ban dân xã Thái Học.
Và ban công an xã Thái Học về tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Qua cái vụ việc này thì tôi cũng khuyến cáo toàn thể bà con nhân dân.
Thế chúng ta đầu tư về kinh tế thì đầu tư là làm sao tính cái đầu tư chắc chắn.
Qua ghi nhận cũng cho thấy đường dây hụi họ của bà Nguyễn Thị Thu Hường.
Huy động tiền đóng góp của người dân.
Nhưng có kèm theo trả lãi suất cao.
Vì vậy, nhiều người dân thậm chí đã đi vay tiền.
Hoặc huy động từ nhiều nguồn khác nhau để tham gia.
Việc một cán bộ hội phụ nữ xã làm trái các quy định đối với cán bộ công chức và đảng viên.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, gây thiệt hại cho người dân.
Mà còn ảnh hưởng tới cấp ủy và chính quyền địa phương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra thì chúng tôi cũng đã phản ánh.
Với Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Bình Giang.
Là cơ quan ngành dọc cấp trên phản ánh với phòng nội vụ.
Là cơ quan quản lý cán bộ công chức.
Còn về mặt an ninh chính trị, trật tự an toàn địa phương.
Thì chúng tôi cũng đã giao cho đồng chí trưởng công an xã.
Thường xuyên nắm bắt địa bàn, nắm bắt tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới mà vi phạm của đồng chí nó cụ thể rõ ràng.
Thì với trách nhiệm của anh em chúng tôi sẽ đề xuất, kiến nghị.
Những việc gì mà thuộc trách nhiệm của địa phương.
Thì chúng tôi sẽ giải quyết những thuộc vấn đề mà thuộc.
Vượt thẩm quyền thì chúng tôi cũng sẽ kiến nghị đề xuất với cấp trên để giải quyết theo đúng quy định pháp luật. Thực tế, mối nguy hiểm từ việc chơi hụi.
Đã được các cơ quan chức năng nhiều lần tuyên truyền cảnh báo.
Tuy nhiên, do sự cả tin, mất cảnh giác, thiếu hiểu biết về pháp luật.
Nhiều người dân vẫn rơi vào cạm bẫy lợi nhuận cao.
Để đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp và phòng tránh rủi ro khi tham gia chơi hụi.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, nâng cao hiểu biết về pháp luật.
Đặc biệt phải tỉnh táo, cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng.
Phòng tránh rủi ro khi tham gia chơi hụi, hạn chế thiệt hại thất thoát về tài.